Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa có công văn gửi 12 tỉnh, thành phố yêu cầu tăng cường triển khai tiêm.
Vaccine phòng COVID-19 Abdalla, kiên quyết không để vaccine Abdalla phải hủy bỏ do hết hạn sử dụng.
Các địa phương cần báo cáo kết quả tiêm chủng về Bộ Y tế theo quy định.
Bộ Y tế đã có công văn gửi đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban dân 12 tỉnh.
Thành phố gồm Thanh Hóa, Hải Dương, Thái Nguyên, Quảng Trị, Quảng Nam, Bình Định, Con Tum.
Gia Lai, Tiền Giang, Cần Thơ, An Giang và Kiên Giang về việc tăng cường triển khai tiêm vaccine Abdalla.
Bộ Y tế cho biết trong thời gian qua, các tỉnh thành phố đã tích cực triển khai chiến dịch tiêm.
Vaccine phòng covid mười chín cho người từ mười hai tuổi trở lên. Trong tháng 10, tháng 11 năm 2021, Bộ Y tế phân bổ 5 triệu.
Liều vaccine phòng covid mười chín Abdalla cho các địa phương. Tại thời điểm phân bổ, Bộ Y tế đã xem xét.
Nhu cầu sử dụng vaccine để đáp ứng kịp thời việc triển khai tiêm đủ 3 mũi vaccine Abdalla cho nhóm.
Người từ 19 đến 65 tuổi. Tuy nhiên, theo báo cáo đến ngày 28 tháng 1 năm 2022, số vaccine Abdala hiện còn tại các.
Địa phương là 541.400 liều. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 64 ngày 19 tháng 1 năm 2000.
Về việc đẩy nhanh hoàn thành tiêm vaccine phòng covid mười chín, đảm bảo an toàn hiệu quả công tác phòng.
Chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Nhâm Dần 2022 và để sử dụng hiệu quả vaccine Abdalla hiện còn ở một số địa phương.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố khẩn trương giả soát, không để sót đối tượng tiêm chủng.
Tăng cường hoạt động truyền thông, vận động người dân đi tiêm mũi 2, mũi 3 vaccine Abdalla.
Bên cạnh đó, tổ chức triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 thần tốc hơn nữa để hoàn thành việc.
Tiêm đủ 3 mũi vaccine Abdalla trong tháng 2 năm 2022, kiên quyết không để vaccine phải hủy bỏ do hết hạn sử dụng.
bộ y tế đề nghị các tỉnh thành phố khẩn trương giả soát không để sử dụng hiệu quả tiêm chủng về bộ y tế theo quy định
Tại công văn này, Bộ Y tế nêu rõ đây là nhiệm vụ hết sức quan trọng và cấp bách.
Đề nghị đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố khẩn trương chỉ đạo.
Và hoàn thành trong tháng 2 năm 2022.
Nếu tỉnh nào để vaccine Adala phải hủy bỏ do hết hạn sử dụng.
Thì bí thư tỉnh ủy, thành ủy và chủ tịch Ủy ban dân tỉnh, thành phố phải chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.
Vaccine Abdala của Cuba được Bộ Y tế phê duyệt có điều kiện cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Vào ngày 17 tháng 9 năm 2021, là vaccine COVID-19 thứ 8 nước ta phê duyệt.
Mỗi liều vaccine Abdalla 0,5 ml chứa 50 microgram vaccine protein tái tổ hợp chứa vùng liên kết với thụ thể RBG.
Của virus SARS-CoV-2 bào chế ở dạng hỗn dịch tiêm bắp.
Vaccine này được đóng gói hộp 10 lọ, mỗi lọ chứa 10 liều, mỗi liều 0,5 ml.
Vaccine Abdalla chỉ định tiêm phòng cho người từ 19 đến 65 tuổi, lịch tiêm gồm 3 liều, khoảng cách giữa các liều là 14 ngày.